Thưa quý vị và các bạn, trong bối cảnh Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tạm dừng một số kỳ thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế tại Việt Nam để tuân thủ các quy định của Bộ.
Thì mới đây, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định sử dụng chứng chỉ tiếng Anh theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc dùng cho Việt Nam VSTEP trong tuyển sinh, đào tạo và công nhận tốt nghiệp tại các trường thành viên.
Đây là kỳ thi đánh giá năng lực tiếng Anh theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc dùng cho Việt Nam, tương đương với trình độ A1, A2, B1, B2, C1, C2.
Vậy thì quan điểm của cư dân mạng về việc sử dụng chứng chỉ tiếng Anh VSTEP ra sao? Cùng đến với cư dân mạng ngày hôm nay.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định sử dụng chứng chỉ tiếng Anh theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc dùng cho Việt Nam VSTEP trong tuyển sinh, đào tạo và công nhận tốt nghiệp.
Tại các trường thành viên.
Thông tin này đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của không ít cư dân mạng trên nhiều diễn đàn những ngày vừa qua. VSTEP có quy định giá trị cho.
Rất mong Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định một chuẩn chung cho tất cả sinh viên.
Nhiều trường cứ thay đổi hoài, năm thì TOEIC, năm thì IELTS, nay thì VSTEP.
VSTEP có được các quốc gia trên thế giới công nhận làm chuẩn tiếng Anh để du học không?
Có nhiều đơn vị được tổ chức thi và cấp chứng chỉ ngoại ngữ VSTEP như vậy.
Liệu có đảm bảo chất lượng hay không?
Đã có nhiều quan điểm được cư dân mạng đưa ra để bàn luận xung quanh việc sử dụng chứng chỉ tiếng Anh.
theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc dùng cho Việt Nam.
Trong đó, vấn đề được không ít cư dân mạng đặt ra là việc chứng chỉ VSTEP có được quốc tế công nhận hay không.
Và việc sử dụng cho nhu cầu đi du học sẽ ra sao trong bối cảnh Bộ Giáo dục và Đào tạo?
Có quyết định tạm dừng thi một.
Chứng chỉ tiếng Anh quốc tế hiện nay.
Được biết, VSTEP là kỳ thi đánh giá năng lực tiếng Anh theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc dùng cho Việt Nam.
Tương đương với trình độ A1, A2, B1, B2, C1, C2.
Chứng chỉ VSTEP do các trường ủy quyền của Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp.
Và với mỗi loại trình độ thì tương ứng với các đối tượng sử dụng và mục đích khác nhau.
So với các chứng chỉ ngoại ngữ như IELTS hay TOEIC thì VSTEP là chứng chỉ ngoại ngữ vô thời hạn.
Trên chứng chỉ sẽ không ghi rõ thời hạn.
Hạn sử dụng phụ thuộc vào cơ sở giáo dục, cơ quan, doanh nghiệp yêu cầu riêng biệt.
Với các đối tượng thi chứng chỉ tiếng Anh để phục vụ mục đích đi du học.
Hay xét tuyển các chương trình đào tạo tại nước ngoài.
Vẫn cần có chứng chỉ ngoại ngữ theo tiêu chuẩn quốc tế.
Đề thi tiếng Anh trong nước rất thiếu các kỹ năng nghe nói.
Việc hoàn thiện tiêu chuẩn đề thi và cách thức thi là rất quan trọng để quốc tế công nhận.
Nếu dùng VSTEP chỉ để giải quyết nhu cầu đào tạo trong nước.
Thì với các đối tượng đi du học nước ngoài thì làm sao đây?
Đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo sớm có biện pháp để tổ chức lại kỳ thi chứng chỉ tiếng Anh quốc tế.
Chia sẻ trên báo VN Express, ngày 14 tháng 11, ông Trần Nam.
Trưởng phòng truyền thông và quan hệ doanh nghiệp, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Chín trường thành viên của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh sẽ sử dụng chứng chỉ tiếng Anh.
VSTEP của Việt Nam để tuyển sinh, đào tạo và xét công nhận tốt nghiệp.
Việc này trước mắt tạo thuận lợi cho sinh viên trong xét chuẩn đầu ra ngoại ngữ.
Ngoài các chứng chỉ tiếng Anh quốc tế, các em có thêm lựa chọn là chứng chỉ VSTEP.
Trong bối cảnh kỳ thi IELTS tại Việt Nam bị hoãn.
Liên quan tới vấn đề này, cô Nguyễn Thị Sinh, thạc sĩ chuyên ngành giảng dạy tiếng Anh.
Đại học Nottingham Vương quốc Anh, chia sẻ.
Hiện nay tôi thấy trong nước có chứng chỉ VSTEP cũng có đủ 4 kỹ năng nghe nói đọc viết.
Đây là chứng chỉ tiếng Anh A2, B1, B2, C2 theo khung năng lực ngoại ngữ 6 bậc.
Dùng cho Việt Nam do các trường được ủy quyền của Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp.
Vậy nên chăng các trường đại học cần đưa thêm chứng chỉ này vào yêu cầu tuyển sinh?
Song song với chứng chỉ IELTS để tạo điều kiện nhiều hơn cho các thí sinh.
Cho đến nay, ngoài Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh thì Đại học Ngoại ngữ Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cũng đã sử dụng kết quả bài thi VSTEP để xét tuyển.
Theo đông đảo cư dân mạng, việc sử dụng chứng chỉ VSTEP trong tuyển sinh, đào tạo và công nhận tốt nghiệp.
Tại một số trường đại học trong nước mới chỉ đáp ứng được yêu cầu đào tạo ngoại ngữ trong nước.
Việc cần sớm có biện pháp tổ chức lại kỳ thi tiếng Anh quốc tế tại Việt Nam.
Là yêu cầu cấp bách trong việc tạo điều kiện thuận lợi cho không ít người tiếp cận với các chương trình đào tạo.
theo tiêu chuẩn quốc tế hiện nay, đặc biệt là đáp ứng nhu cầu du học, xét tuyển, cộng điểm, tuyển dụng.
Tại những nơi yêu cầu chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế.
Bạn nghĩ sao về chứng chỉ tiếng Anh VSTEP và việc dừng thi các chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế hiện nay?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.

Cổng truyền hình công an.